Và vi phạm nội quy, quy định an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Nhưng trước tiên, hãy cùng chúng tôi điểm lại các vụ cháy đã xảy ra trong tuần qua.
Vào khoảng 20 h 30 phút tối ngày 23 tháng 9.
Một tiếng nổ lớn phát ra từ tàu cá đang neo đậu tại cảng cá thuộc xã Hải Châu, huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa.
Sau đó cả con tàu bị lửa lớn bao trùm.
Lúc này trên tàu có 8 người.
Vụ việc khiến 3 người tử vong, 5 người bị thương nặng được đưa lên Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa cấp cứu.
Ba người tử vong là ông Lê Xuân Hiếu và Lê Xuân Bình cùng anh Đặng Đình Kiên.
Nguyên nhân ban đầu là do nổ bình ga dẫn đến cháy tàu.
Vào khoảng 7 giờ 50 phút sáng ngày 23 tháng 9.
Vụ hỏa hoạn đã xảy ra tại chợ Tó, huyện Đông Anh, Hà Nội.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy huyện Đông Anh đã huy động 7 xe chữa cháy.
Và hàng chục chiến sĩ tới hiện trường dập lửa.
Cảnh sát trật tự và lực lượng dân quân cũng tham gia hỗ trợ các tiểu thương.
Di tản đồ đạc, hàng hóa, đề phòng đám cháy lan rộng hơn.
Đến khoảng 9 giờ 30 phút cùng ngày, đám cháy cơ bản đã được khống chế.
Khoảng 10 ki ốt liền kề lợp mái tôn kinh doanh các mặt hàng như mũ bảo hiểm, quần áo, đồ gia dụng ở trung tâm chợ bị cháy rụi.
Nhiều gian hàng xung quanh bị hư hại.
vào khoảng mười bảy h mười năm phút ngày hai mươi năm tháng chín
Siêu thị điện máy Hoàng Gia, địa chỉ số 11 đường Lê Hồng Phong, thành phố Hải Phòng xảy ra cháy.
Do có nhiều đồ điện tử và đồ nhựa nên đám cháy đã lan rất nhanh.
Một xe chữa cháy của phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an các quận Ngô Quyền, Lê Chân, Hải An được huy động dập lửa.
Đến 18 h 30 phút cùng ngày, lực lượng phòng cháy chữa cháy công an thành phố đã khống chế đám cháy.
Ngăn không để cháy lan sang tòa nhà xung quanh.
Bốn tầng của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ điện tử Hoàng Gia đã bị thiêu rụi hoàn toàn.
Mặc dù theo thống kê 6 tháng đầu năm 2019 mới chỉ xảy ra cháy tại chợ Hỗ, xã Đại Bản, huyện An Dương.
Song với việc vi phạm các quy định nội quy về phòng cháy chữa cháy tại các chợ ở địa phương này.
Khiến nguy cơ cháy nổ vẫn thường trực đe dọa, đặt ra nhiều thách thức về công tác bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy.
Trước khi đi vào nội dung mà chúng tôi ghi nhận tại thành phố Hải Phòng.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi đoạn clip ngắn ngay sau đây.
Để có thể hiểu rõ vì sao chợ luôn là loại hình cơ sở được xếp loại đặc biệt nguy hiểm về cháy nổ.
Vào ngày 11 tháng 9 năm 2019, tại chợ Mộc Bài, thị trấn Tăng Bạt Hổ, tỉnh Bình Định.
Do hàng hóa buôn bán trong chợ chủ yếu là đồ dễ cháy.
Không khí khô nóng và gió mạnh khiến ngọn lửa bùng phát và lan nhanh.
Sau 6 tiếng đồng hồ, ngọn lửa mới được khống chế.
Hậu quả, hơn 200 gian hàng tại chợ Mộc Bài bị thiêu rụi hoàn toàn.
Nguyên nhân được xác định là do chập điện.
Vào tối ngày 14 tháng 9 năm 2019, 29 kiosk của 21 tiểu thương.
Tại chợ Bình Long, tỉnh Bình Phước đã bị thiêu rụi hoàn toàn.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do tiểu thương đốt vàng mã.
Quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Một trong những chợ lớn nhất của thành phố.
Là khu vực buôn bán sầm uất về đồ gia dụng.
Đặc biệt là vải may mặc và quần áo thời trang.
Băng rôn hưởng ứng ngày toàn dân phòng cháy chữa cháy mùng 4 tháng 10.
Được treo ở vị trí bắt mắt, dễ nhìn.
Song thực tế bên trong chợ thì trái ngược hoàn toàn.
Không khác gì ma trận.
Theo đúng tiêu chuẩn, lối đi lại trong chợ.
Rộng từ 1,8 cho đến 2 mét.
Nhưng trên thực tế.
Các tiểu thương đã tận dụng lấn chiếm triệt để.
để trưng bày hàng hóa.
Đâu là lối đi?
Có lẽ rất khó để hình dung.
Và những thiên la địa võng như thế này.
Đã làm cho lối thoát hiểm.
Trở thành cửa tử nếu có cháy xảy ra.
Khi mà cái mật độ hàng hóa cao.
Và liên quan đến cản trở lối thoát nạn.
Thì thứ nhất, khi có sự cố cháy nổ xảy ra.
Thì liên quan đến vấn đề tâm lý của cái nhân dân.
Thì tâm lý hoảng loạn.
Và cái tâm lý bất ngờ là tâm lý chung.
Khi mà hoảng loạn và bất ngờ.
Thì thường người ta sẽ tìm ra cái lối mà.
Cố gắng thoát nạn nhanh nhất.
Nhưng tại thời điểm đó vì có cái hàng hóa cản trở.
Nên lối thoát nạn sẽ không.
Đáp ứng được cái chức năng nhiệm vụ.
Của lối thoát nạn.
Dẫn đến là người dân có thể lại bị mắc kẹt.
Bị ngã, bị xô đẩy lẫn nhau.
Dẫn đến những cái chấn thương ban đầu.
Và gây giảm thiểu cái khả năng thoát nạn.
Của nhân dân cũng như giảm thiểu.
Khả năng phán đoán lối thoát nạn của người dân.
Thường thường thì đối với cả một số bà con.
Thì có cái việc là lấn ra lối đi.
Chây ì mà không thực hiện tốt công tác phòng cháy chữa cháy.
Thì chúng tôi đều có vấn đề là gọi lên.
Rồi nhắc nhở.
Chứ chúng tôi cũng không có một cái.
Quyền hạn để mà xử lý bà con được.
Cho nên là chúng tôi đối với chợ.
Là chỉ về công tác tuyên truyền và nhắc nhở thôi ạ.
được xây dựng từ năm hai nghìn hai

Hai.
Chợ Tam Bạc đang cho thấy sự xuống cấp.
Ý thức của bà con tiểu thương còn hạn chế.
Hệ thống điện, ổ cắm, bóng đèn.
Đều tự ý cơi nới.
Và được treo như vật trang trí.
và theo quy định an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Hàng hóa dễ cháy.
Phải đặt cách bóng điện, bảng điện 0,5 mét.
Dạo quanh khu chợ.
Đâu đâu cũng tiềm ẩn.
Nguy cơ cháy nổ.
Do nhân dân là tập trung nhiều.
Vào cái việc kinh doanh hàng hóa.
Cho nên là các cái.
Hệ thống điện.
Và các hệ thống lửa trần.
Là cái việc sử dụng là.
Phụ thuộc vào cái ý thích.
Và cái mức độ là thuận lợi của nhân dân.
Các cái yếu tố liên quan đến thứ nhất.
Không đảm bảo khoảng cách.
Yếu tố cơi nới và yếu tố sử dụng điện quá tải.
Là thường xuyên phát sinh là.
Tại các chợ truyền thống.
Tuy nhiên thì là cái yếu tố này.
Chỉ có thể được giảm thiểu khi ý thức của nhân dân được nâng cao.
Và ban quản lý chợ.
Có những cái biện pháp đề phòng.
Cũng là một trong những chợ lâu đời.
Của thành phố Hải Phòng.
Chợ Núi Đèo, huyện Thủy Nguyên.
Đang là nơi cung ứng và tiêu thụ hàng hóa lớn.
Các mặt hàng đều là những nguyên vật liệu.
Và khi cháy đều phát sinh ra nhiều khói.
Hàng hóa chỉ được gọn gàng.
Khi có lực lượng chức năng kiểm tra nhắc nhở.
Song nguy hiểm nhất.
Chính là hệ thống điện.
Với 15 năm sử dụng đang cho thấy sự xuống cấp.
Trong khi các thiết bị tiêu thụ điện.
Lại được tăng lên đáng kể.
So với thiết kế ban đầu.
Chính hệ thống điện đang tồn.
Tại nhiều bất cập.
Khiến việc mua bảo hiểm cháy nổ của bà con tiểu thương.
Gặp nhiều khó khăn.
Cái đường điện thì người ta là sợ là nó không an toàn.
Cho nên là sự cháy nổ cao.
Cho nên người ta mới không bán bảo hiểm.
Cho tất cả các hộ trong chợ.
Bởi vì chúng tôi mua được đúng 2 năm.
Được bảo hiểm 25.
Bọn tôi mua theo tự nguyện.
Cái đấy không bắt buộc.
Mà tất cả các chị em trong chợ nhất.
Chí tán thành để mua.
Nhưng mà sau 2 năm ấy mua là mọi người ta vào.
Thế chợ này nguy cơ cháy nổ lớn quá.
Bên bảo hiểm ta không bán.
Hệ thống điện khi lúc ban đầu thì chỉ phục vụ có công suất.
Cho một cái khối lượng nhất định.
Sau này khi chợ được cải tạo và nâng cấp.
Các cái hộ kinh doanh.
Các quầy hàng thì được mở rộng.
Đồng thời những hộ dân xung quanh chợ.
Các quầy hàng xung quanh chợ.
Cũng được mở rộng vào các thiết bị tiêu thụ điện.
Trong quá trình hoạt động của chợ.
Cũng được tăng lên đáng kể.
So với cái thiết kế ban đầu.
Khi sử dụng điện với các công suất lớn.
Thì đường dây điện nó sẽ có thể nó bị nóng.
Và làm chập cháy.
Tại các cái điểm đấu nối.
Cũng như là các điểm mà quần áo đè vào.
Có thể sử dụng cái quạt.
Nó quá tải nó gây chập cháy, bó cơ.
Lực lượng chữa cháy tại chỗ.
Đóng vai trò quan trọng khi đám cháy mới phát sinh.
Song với lực lượng này của chợ Núi Đèo.
Lại đang tồn tại nhiều bất cập.
Không phải yếu tố con người.
Mà đến từ yếu tố thiết bị.
Như trạm bơm phòng cháy này của chợ.
Có cũng như không.
Máy bơm điện.
Thì nguồn.
không thể sử dụng
không thể sử dụng nguồn yếu
không thể sử dụng
Máy bơm xăng thì hỏng động cơ.
Và không được thay thế.
Nếu có sự cố xảy ra.
Không biết sẽ nguy hiểm như thế nào.
Hệ thống máy bơm chữa cháy.
Thì đã được lắp đặt từ năm 2008.
Quá trình vận hành.
Từ bấy đến bây giờ.
Thì không được nâng cấp.
Chính vì thế cho nên là cũng xảy ra.
Cái việc là hỏng hóc thường xuyên.
Anh em ở trong ban quản lý.
Cũng như là đội an ninh trật tự.
Được giao cái nhiệm vụ.
Thường xuyên có cái.
Nhắc nhở bà con.
Đề phòng là chính.
Còn khi xảy ra sự cố.
Thì sử dụng các cái công cụ.
Tại chỗ như là.
Các cái bình CO2.
Và khẩn trương báo cáo về cơ quan.
Chữa cháy của huyện.
Để tăng cường sự hỗ trợ.
Đối với trạm bơm hiện tại của chợ.
Núi đèo thì đôi khi.
Khi xảy ra cháy mà không hoạt động được.
Thì cái khả năng lực lượng chữa cháy.
thì sẽ bị phá hủy
Khả năng cứu chữa của lực lượng.
Phòng cháy cháy cơ sở.
Lúc ban đầu sẽ gần như là bị hạn chế.
Phun hút nước cũng như là.
Tập luyện của đội phòng cháy cơ sở gần như là không có.
Trong quá trình.
Thường trực cũng như là quá trình khi sự cố cháy xảy ra.
Gần như không đáp ứng được yêu cầu.
Chỉ có thể sử dụng bằng các bình bột.
Bình khí đã được trang bị tại.
Chợ và trung tâm thương mại.
Được xếp loại đặc biệt nguy hiểm.
Về cháy nổ.
Và trên thực tế.
Nhiều vụ cháy lớn đã xảy ra.
Gây thiệt hại nghiêm trọng. Nếu ý thức của tiểu thương.
Vẫn cứ coi thường như thế này.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ khuyến cáo.
Đối với các chợ truyền thống, khi xảy ra sự cố.
Đám cháy thường cháy lan.
Do vậy, cách xử lý sự cố và thoát hiểm.
Là những lưu ý cần thiết.
Để giảm thiểu thiệt hại về người và tài sản.
Trên các cửa ra vào.
Đều có đèn exit.
Và biển chỉ dẫn thoát nạn.
Khi có cháy xảy ra, cần xử lý như sau.
Hô hoán báo động cho mọi người trong chợ.
Hoặc ban quản lý chợ.
Để cùng tham gia cứu chữa.
Tham gia việc thoát nạn.
Sau đó nhanh chóng gọi 114.
Để được trợ giúp.
Sử dụng bình chữa cháy gần nhất.
Để nhanh chóng xử lý các sự cố.
Đồng thời di chuyển các tài sản.
và chất dễ cháy ra khỏi khu vực cháy.
Thông báo cho ban quản lý chợ.
Đến đây, thời lượng của chương trình.
Alo 114 tuần này cũng đã hết.
Hy vọng với những nội dung mà chúng tôi đề cập.
Sẽ giúp quý vị và các bạn nâng cao nhận thức.
Và có được cách phòng tránh tốt nhất.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại vào khung giờ này tuần sau.